Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa tiếp tục chỉ đạo các đơn vị vận tải, đơn vị khai thác bến xe, hướng dẫn yêu cầu người dân khi tham gia giao thông đến Hà Nội từ các tỉnh thành phố khác thực hiện khai báo y tế qua các phần mềm khai báo y tế hoặc khai báo giấy và cung cấp thông tin hành khách.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị vận tải phải ghi chép, lưu trữ thông tin hành khách, từ chối phục vụ đối với hành khách không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Các đơn vị khai thác bến xe phải kiểm tra, rà soát việc ghi chép thông tin hành khách của các đơn vị vận tải, nhà xe và tổng hợp báo cáo sở.